Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang điều tra vụ án vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Xảy ra tại Tổng công ty sản xuất xuất nhập khẩu Bình Dương, còn gọi là trách nhiệm hữu hạn một thành viên Tổng công ty mùng 3 tháng 2.
Theo quyết định là khởi tố vụ án hình sự số 02 PC03 ngày 16 tháng 12 năm 2019 của cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương.
Và quyết định số 14 QD VKSP1 ngày 3 tháng 9 năm 2020 của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Bình Dương về việc chuyển vụ án để điều tra theo thẩm quyền.
Căn cứ tài liệu điều tra thu thập được, ngày 29 tháng 6 năm 2021, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra các quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam và lệnh khám xét đối với 6 bị can về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước.
Gây thất thoát lãng phí.
Theo điều 219 Bộ luật Hình sự năm 2015 gồm: 1. Trần Xuân Lâm, nguyên trưởng phòng.
Kinh tế ngành thuộc Văn phòng Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Dương, hiện là Chánh thanh tra tỉnh Bình Dương. 2. Võ Văn Lượng, nguyên Phó Chánh Văn phòng Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Dương, hiện là Chánh Văn phòng Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Dương. 3. Nguyễn Thanh Trúc, nguyên Chánh Văn phòng Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Dương, hiện là Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Dương. 4. Phạm Văn Cảnh, nguyên Phó Bí thư Thường trực Tỉnh ủy Bình Dương. 5. Trần Thanh Liêm, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Dương.
Ngô Dũng Phương, trưởng phòng Tài chính Đảng thuộc Văn phòng Tỉnh ủy Bình Dương.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành các quyết định và lệnh nêu trên theo đúng quy định pháp luật.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án và áp dụng các biện pháp theo luật định để thu hồi tài sản cho nhà nước.